thiếu tướng tiến sĩ lê xuân thành phó giám đốc học viện chính trị bộ quốc phòng cho rằng

trong huy động các lực lượng tại chỗ giải quyết các vấn đề phức tạp về an ninh trật tự
từ đó đặt ra cần nghiên cứu xây dựng ban hành luật lực lượng tham gia bảo đảm an ninh trật tự ở cơ sở
quy định những vấn đề như xây dựng một hệ thống tổ chức mới thống nhất các lực lượng công an

Lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở và luận cứ khoa học và thực tiễn của việc xây dựng dự án luật trật tự an toàn giao thông đường bộ do Bộ Công an tổ chức đã nhận được sự quan tâm, cộng tác, phối hợp, giúp đỡ của các ban bộ ngành địa phương, công an các đơn vị địa phương, các nhà nghiên cứu khoa học có uy tín, cán bộ hoạt động thực tiễn giàu kinh nghiệm trong và ngoài công an nhân dân, với hàng trăm bài báo cáo khoa học có chất lượng, tâm huyết và trách nhiệm.
độ chính sách phù hợp với cách thức tổ chức chỉ huy chỉ đạo điều hành hoạt động của từng thành phần

phù hợp với thực tiễn góp phần bảo đảm an ninh trật tự giữ vững an ninh quốc gia bảo vệ tổ quốc trong tình hình mới
Thái Nguyên cho biết đã từng được tham gia đóng góp ý kiến xây dựng luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở trên cương vị là Ủy viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội, trưởng ban dân nguyện của Quốc hội ở nhiệm kỳ Quốc hội khóa 14 và nhiều lần phát biểu về sự cần thiết phải xây dựng dự án luật này. Bởi dù hiện nay chúng ta đã có lực lượng công an chính quy, nhưng sự tham gia của lực lượng này là cần thiết, bảo đảm cho sự phát triển ổn định của địa phương thì mới phát triển cả về kinh tế, xã hội. Đầu tư tốt nhất là đầu tư cho các cơ sở. Thế thì đó là cái sự cần thiết mà tôi muốn nhấn mạnh, và tôi hôm nay lại là trên cương vị là một trưởng đoàn đại biểu Quốc hội thì khẳng định là đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Thái Nguyên sẽ ủng hộ cái điều này. Thế thì đấy là một cái ý mà đề nghị các đồng chí là nhấn mạnh thêm, tương xứng với cái việc đầu tư về mặt ngân sách là tương xứng với hiệu quả và đặc biệt là còn hơn. Nhiều khi là một đồng bỏ ra nhưng mà có thể là cái hiệu quả về an ninh chính trị xã hội còn hơn như thế rất nhiều. Nhấn mạnh đến sự cần thiết duy trì, củng cố, nâng cao hiệu quả hoạt động của lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở, Thiếu tướng Tiến sĩ Lê Xuân Thành, Phó Giám đốc Học viện Chính trị Bộ Quốc phòng cho rằng cần nghiên cứu kiện toàn, sắp xếp, hợp nhất các lực

Toàn, tinh gọn đầu mối, tránh những chồng chéo mâu thuẫn trong thực hiện nhiệm vụ đối với lực lượng tham gia bảo đảm an ninh trật tự ở cơ sở. Từ thực tiễn, các đại biểu cho rằng thời gian qua nhiều vụ việc phức tạp về an ninh trật tự nảy sinh từ cơ sở nhưng không được phát hiện kịp thời.
Giải quyết triệt để sẽ tích tụ phát triển thành xung đột xã hội, tác động xấu đến tình hình an ninh trật tự.
Cuộc sống của người dân và an ninh con người, đe dọa sự ổn định chính trị, cản trở quá trình phát triển kinh tế.
Văn hóa xã hội tại địa phương, tại một số vùng, liên vùng và toàn quốc.
Giải quyết thực trạng và những mâu thuẫn này đòi hỏi sự nỗ lực đồng bộ của Đảng, Nhà nước, sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị.
Sự tham gia chủ động tích cực của toàn dân, lực lượng nòng cốt là công an nhân dân.
Trên phương diện pháp lý, cần nhanh chóng có luật về lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự cơ sở.
Ban hành và thực hiện tốt luật này chẳng những là cần thiết mà còn là bức xúc.
Nhất là trước yêu cầu xây dựng hoàn thiện nhà nước pháp quyền, đẩy mạnh đổi mới hệ thống tổ chức bộ máy.
Từ bộ máy Đảng, nhà nước đến các tổ chức đoàn thể trong hệ thống chính trị, trong xã hội.
Để tăng cường cải cách hành chính, tăng cường quyền làm chủ của nhân dân trong mọi lĩnh vực của đời sống.
Lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự cơ sở là một công cụ của nhà nước pháp quyền Việt Nam.
Do vậy cần phải được tổ chức hoạt động theo quy định của pháp luật.
Cần phải pháp điển hóa tất cả các quy định của pháp luật.
Có từ trước, có sự điều chỉnh bổ sung phát triển để phù hợp với yêu cầu xây dựng các lực lượng bảo vệ tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Như vậy, trong giai đoạn mới của đất nước, trước yêu cầu ngày càng cao của công tác bảo đảm an ninh trật tự.
Cần phải tiếp tục xây dựng, củng cố, hoàn thiện tổ chức hoạt động của các lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Đáp ứng yêu cầu ngày càng cao của sự nghiệp bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Tại hội thảo khoa học.
Luận cứ khoa học và thực tiễn của việc xây dựng dự án luật trật tự an toàn giao thông.
Đa số các đại biểu tán thành việc xây dựng hai luật mới là luật đường bộ và luật trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Điều này phù hợp với xu hướng lập pháp trong điều kiện xây dựng nhà nước pháp quyền.
Đáp ứng yêu cầu của thực tiễn quản lý đất nước trong tình hình mới.
Phát biểu tham luận tại hội thảo, Trung tướng Vũ Đỗ Anh Dũng, thành viên Ban nghiên cứu chuyên đề giúp việc Bộ trưởng Bộ Công an cho rằng.
Kinh tế xã hội nước ta những năm qua đạt nhiều thành tiệu lớn, nhưng trật tự an toàn giao thông vi phạm rất nhiều.
Mỗi năm các lực lượng chức năng xử phạt khoảng 5 đến 6 triệu trường hợp.
Đặc biệt, vẫn còn trường hợp người vi phạm coi thường pháp luật, sẵn sàng chống trả lực lượng thi hành công vụ.
Văn hóa giao thông, ý thức chấp hành pháp luật còn hạn chế.
Do đó, nền trật tự an toàn giao thông cần một đạo luật cụ thể, mạnh mẽ hơn để điều chỉnh điều này.
Đó là Luật Trật tự an toàn giao thông đường bộ do Bộ Công an chủ trì soạn thảo. Cái tôi thấy trong cái hai luật ấy, có hiện nay còn mấy cái vấn đề này là tôi thấy một ấy là những nội dung có thể còn trùng lặp như là phương tiện giao thông đường bộ, phương tiện giao thông đường bộ, rồi sử dụng lòng đường vỉa hè, đấy, nó thuộc về tổ chức giao thông, đấy, rồi.
Tốc độ thì những cái này lại vừa có trong luật giao thông đường bộ, vừa có luật đường bộ và vừa có trong luật trật tự.
Thì theo tôi cần nghiên cứu, ban soạn thảo hai bộ cần nghiên cứu và rà soát cái này.
Cá nhân tôi thì tôi đề nghị nghiên cứu theo hướng là những cái gì mà thuộc về trật tự an toàn giao thông.
Và nó động, tức là nó hoạt động, tức là con người và phương tiện thì để ở luật trật tự an toàn giao thông.
Còn những gì tĩnh, hạ tầng, đường bộ.
Hoặc là vỉa hè, thì quy định về việc cấp phép đấy thì nên để ở luật đường bộ.
Những cái luận cứ về vấn đề khoa học, những cái luận cứ về vấn đề thực tiễn.
Thì đã được hai bộ là trao đổi và thống nhất. Ấy và.
Từ những cái cơ sở đó mà chúng tôi đã kiến nghị là thực hiện cái nhiệm vụ là.
Sửa đổi Luật Giao thông đường bộ năm.
2008 xây dựng.
Hai cái bộ luật, đó là bộ luật đường bộ và bộ luật đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Thì cái này là chúng tôi cũng đã hoàn thiện và cũng đã trình với Chính phủ.
Chúng tôi cũng thảo luận cũng cần thiết là có một cái luật đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Và nêu rõ người chịu trách nhiệm và cơ quan phối hợp. Đấy.
Và cái cơ quan nào nó liên quan là cũng phải thể hiện rõ vấn đề này.
Một vấn đề được nhiều đại biểu quan tâm.
Trong xây dựng luật cần quan tâm đến quyền con người.
Phó giáo sư tiến sĩ Tưởng Duy Kiên, Viện trưởng Viện Quyền Con Người.
Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh cho rằng.
Việc xây dựng luật phải ưu tiên bảo vệ nhóm người yếu thế.
Như trẻ em, người cao tuổi, người khuyết tật khi tham gia giao thông.
Trong hiến pháp chúng ta đã quy định rõ cái nguyên tắc công nhận, tôn trọng, bảo vệ, bảo đảm quyền con người rồi.
Cái này là trách nhiệm của nhà nước rồi, cho nên là chúng ta nên đưa vào một cái nguyên tắc.
Ở trong cái luật về bảo đảm trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Đưa thành một cái nguyên tắc.
Và cụ thể hóa hơn quyền và nghĩa vụ của những người tham gia giao thông ngay trong luật.
Và tinh thần là càng cụ thể càng tốt.
Đấy là thứ nhất.
Cái thứ hai là chúng ta phải quy định cụ thể hóa cái nhiệm vụ quyền hạn, hình thức, nội dung.
Quy trình trong hoạt động tuần tra kiểm soát để xử lý vi phạm hành chính.
Về giao thông đường bộ của cảnh sát giao thông.
Cho nên là chúng ta cần phải có các cái quy định về nghiêm cấm cán bộ chiến sĩ.
Lợi dụng các công việc được giao để mà sách nhiễu, gây phiền hà hoặc có các hành vi tiêu cực.
Phát biểu kết luận hội thảo, Trung tướng Tiến sĩ Lê Quốc Hùng.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an khẳng định.
Các ý kiến đã phân tích, làm sâu sắc luận cứ khoa học cho việc xây dựng dự án luật trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Đồng thời phân tích, làm sâu sắc luận cứ thực tiễn, phản ánh sự cần thiết và cấp thiết.
Của việc xây dựng dự án luật trật tự an toàn giao thông đường bộ trong tình hình hiện nay ở Việt Nam.
Nhiều tham luận đã đánh giá thực tiễn trật tự an toàn giao thông đường bộ ở một số địa phương.
Cũng như yêu cầu khách quan thực tiễn, đòi hỏi phải hoàn thiện cơ sở pháp luật về trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Trong đó có đề xuất xây dựng, ban hành dự án luật.
Các tham luận đã thể hiện rõ sự nghiên cứu công phu, tâm huyết và đầy trách nhiệm.
Sự trăn trở trước một lĩnh vực mà lâu nay được lãnh đạo Đảng, Nhà nước cũng như quần chúng nhân dân, các cơ quan báo chí quan tâm.
Tin an ninh trật tự.
Sáng nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Khánh Hòa đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm bị cáo Tôn Nữ Thể Trang, 60 tuổi.
Trú tại phường Cam Túc Nam, thành phố Cam Ranh và bị cáo Nguyễn Xuân Tĩnh, 50 tuổi, trú tại phường Cam Nghĩa, thành phố Cam Ranh.
Về tội hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân.
Theo cáo trạng, từ năm 2019 đến tháng 5 năm 2020.
Năm 2021, Tôn Nữ Thể Trang sử dụng mạng xã hội Facebook tham gia nhóm Tiên Rồng, tổ chức chính trị phản động nhằm hoạt động lật đổ chính quyền nhân dân.
Theo chỉ đạo của các thành viên cốt cán trong nhóm Tiên Rồng, bị cáo Trang đã có nhiều hoạt động tích cực tự nguyện thực hiện việc kết nối, lôi kéo.
Tìm kiếm người có cùng quan điểm chống phá nhà nước, giới thiệu người tham gia khóa học Phù Đổng vì nước do các thành viên tổ chức khủng bố Việt Tân giảng dạy.
Để phát triển lực lượng chống phá chính quyền trong nước, thảo luận phương hướng đường lối lật đổ chính quyền nhân dân.
Năm 2016 và 2019, bị cáo Nguyễn Xuân Tĩnh sử dụng mạng xã hội tham gia nhóm kín trên Facebook Việt Tân Tương Trợ. Đây là tổ chức ngoại vi của tổ chức khủng bố Việt Tân.
Trong khoảng thời gian từ tháng 6 năm 2020 đến tháng 7 năm 2020, thông qua sự lôi kéo của tôn nữ Thể Trang, Nguyễn Xuân Tĩnh đã tham gia khóa huấn luyện Phù Đổng vì nước.
Và có nhiều hoạt động khác nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt.
Nam lật đổ chính quyền nhân dân. Tại phiên tòa, hai bị cáo đã thành khẩn khai báo, thừa nhận hành vi vi phạm pháp luật của mình, thể hiện sự ăn năn, hối lỗi.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Tôn Nữ Thể Trang 12 năm tù, bị cáo Nguyễn Xuân Tĩnh 9 năm tù.
Ngoài ra, sau khi chấp hành xong án phạt tù, các bị cáo còn lại bị quản chế 3 năm tại địa phương.
Qua công tác nắm tình hình, sử dụng đồng bộ các biện pháp công tác, chỉ trong một thời gian ngắn từ ngày 4 tháng 3 đến ngày 15 tháng 3.
Công an tỉnh Yên Bái phối hợp với Cục Quản lý Thị trường tỉnh đã kiểm tra hoạt động kinh doanh vật tư y tế có liên quan tới công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Trên địa bàn thị xã Nghĩa Lộ và thành phố Yên Bái, qua đó phát hiện 4 hộ kinh doanh có dấu hiệu sai phạm.
Lực lượng chức năng đã thu giữ 1.376 bộ kit test nhanh COVID-19, 4.600 que lấy dịch tị hầu, 40 vỉ thuốc dự phòng và điều trị các chứng bệnh COVID-19.
Tám máy SPO2 là thiết bị đo độ bão hòa oxy trong máu.
Tim thông qua đầu ngón tay, tổng trị giá hàng hóa hơn 110 triệu đồng. Cơ quan chức năng đã ra quyết định xử phạt hành chính tổng số tiền là 81 triệu 800 nghìn đồng.
Thưa quý vị, thời gian qua số ca mắc COVID-19 tại Hà Nội liên tục tăng cao cũng đã khiến cho các ca bệnh phải nhập viện có chiều hướng tương tự.
Áp lực đối với các cơ sở y tế cũng vì thế mà lớn hơn rất nhiều.
Các bệnh viện đã phải áp dụng nhiều giải pháp để đảm bảo đủ nhân lực chăm sóc điều trị bệnh nhân.
Ngay cả những y bác sĩ dù đang là F0 vẫn tình nguyện ở lại bệnh viện để điều trị cho các bệnh nhân F0 khác, chia lửa cùng với đồng nghiệp của mình.
Ghi nhận của truyền hình công an tại Bệnh viện 19 tháng 8 Bộ Công an.
Khu chăm sóc tích cực ICU cho bệnh nhân COVID-19 ở Bệnh viện 198 Bộ Công an luôn trong tình trạng kín chỗ.
Bệnh nhân ở đây hầu hết là lớn tuổi và có bệnh nền nặng.
Áp lực công việc đối với các y bác sĩ ở đây cũng căng thẳng nhất.
Vì thế, nhiều nhân viên y tế đang là F không thể nhẹ như điều dưỡng Nguyễn Thị Huyền đã tình nguyện ở lại để điều trị cho các bệnh nhân covid mười chín.
Nặng. Nếu mà chúng tôi nghỉ ở nhà thì đồng đội sẽ phải làm tăng tua lên ạ.
Còn vì bệnh nhân thì là số lượng bệnh nhân quá đông ạ.
Nếu mà không có người hỗ trợ thì các bác sĩ hay là các điều dưỡng không thể nào mà đảm đương được.
Số lượng bệnh nhân cứ dần tăng lên như thế ạ.
Hiện bệnh viện 198 đang chia ra làm 3 phân khu để điều trị cho hàng trăm bệnh nhân F.
Số bệnh nhân nhập viện ngày càng tăng, nhưng số y bác sĩ lại không thể tăng thêm.
Trong khi đó, số nhân viên y tế nhiễm mới Covid-19 gần như ngày nào cũng có.
Thay vì làm việc 6 tiếng một ca như trước, hiện nhiều y bác sĩ phải trực đến 12 tiếng một ca và gần như không có ngày nghỉ.
Khi mà điều trị những bệnh nhân các bệnh thông thường mà không nhiễm Covid đã là áp lực rất lớn.
Rồi. Bây giờ thì cộng thêm với chuyện mà những bệnh nhân đấy nhiễm Covid vào thì tình trạng bệnh nó sẽ nặng hơn và bắt buộc phải điều trị ở những cái khu riêng.
Lúc ấy chúng tôi nhân lực ở phía bệnh viện là đã phải chia đôi số lượng nhân viên y tế và các bác sĩ ra là một khu điều trị.
Môi trường nguy hiểm độc hại cộng với là cái số lượng bệnh nhân nặng nguy hiểm ảnh hưởng đến tính mạng, cho nên là các bác sĩ cũng.
lại càng căng thẳng hơn. Và đặc biệt là.
Viên y tế của chúng tôi hiện tại cũng đã nhiễm, tức là bệnh nhân F0 cũng số lượng rất là nhiều.
Và các bạn ấy khi mà các bạn ấy triệu chứng nhẹ thì các bạn ấy cũng đã rất sẵn sàng xung phong tiếp tục đi làm vào tâm dịch để sẵn sàng cứu chữa cho người bệnh.
Song song với việc điều trị cho bệnh nhân COVID-19, Bệnh viện 198 còn phải đảm bảo công tác khám chữa bệnh đối với các bệnh lý khác.
Mô hình khoa tách đôi đã được thực hiện để vừa đảm bảo an toàn cho bệnh nhân.
Vừa điều phối để không thiếu.

Bên cạnh đó, bệnh viện cũng cho bệnh nhân điều trị ngoại trú nhiều hơn.
Chúng tôi buộc là phải phân luồng và chia khu.
Với những bệnh nhân mà không nhiễm covid thì sẽ sang một khu điều trị riêng.
Và những cái bệnh nhân mà có những bệnh lý nền của các chuyên khoa nhưng mà có nhiễm Covid thì chúng tôi phân thành một cái khu vực riêng để điều trị.
Vẫn đảm bảo được cái an toàn cho bệnh nhân và bệnh nhân vẫn được khám, điều trị và cấp cứu kịp thời tất cả các mặt bệnh.
Những y bác sĩ này, họ từng cùng nhau xung phong làm nhiệm vụ tại khắp các tâm dịch trên cả nước.
Giờ là F không thể nhẹ, họ vẫn đóng góp cho việc cứu chữa bệnh nhân.
Tinh thần trách nhiệm và lòng yêu nghề của nhân viên y tế đã giúp bệnh viện giải quyết được bài toán nhân lực.
Duy trì được khả năng điều trị, chăm sóc sức khỏe cho cán bộ chiến sĩ và người dân.
Căng mình ứng trực điều tiết giao thông, dầm mình dưới mưa, chịu đựng nắng nóng.
Những chiến sĩ cảnh sát giao thông còn để lại nhiều thiện cảm khi có những cử chỉ thân thiện, khi thì giúp người dân băng qua đường.
Khi lại hỗ trợ bà con thu lượm hoa quả bị rơi, khi thì sơ cứu cho người bị tai nạn.
Mệnh lệnh trái tim ngày hôm nay thêm những hình ảnh rất đẹp nữa của các chiến sĩ mang sắc phục màu.

Chiếc xe gặp nạn trên đường.
Dưới cây nắng chói chang, các chiến sĩ cảnh sát giao thông đã lao tới, ra sức đẩy xe vào khu vực an toàn.
Xong xuôi lại quay về làm nhiệm vụ.
Những hình ảnh được chia sẻ rộng rãi đã nhận được nhiều lời tán dương của cộng đồng mạng.
Sẵn sàng giúp đỡ hết mình khi người dân gặp khó khăn.
Hành động ý nghĩa thêm một lần nữa để lại những hình ảnh đẹp, nhân văn về người chiến sĩ công an trong lòng nhân dân.